Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ chiều tối và đêm nay đến đêm mai mùng 9 tháng 1, các tỉnh Bắc Bộ vẫn có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông, Nam Bộ có nắng ấm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hôm nay mùng 8 tháng 1, bộ phận không khí lạnh vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam, trên cao rãnh gió Tây tiếp tục dịch chuyển về phía Đông.
Từ nay đến hết đêm mai, mùng 9 tháng 1, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, riêng các tỉnh Tây Bắc và Việt Bắc có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội từ nay đến hết đêm mai, mùng 9 tháng 1, có mưa, mưa rào.
Trên các sông suối nhỏ thượng lưu, lưu vực sông Hồng có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 2,5 m, dưới báo động 1, cảnh báo nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.